Thưa quý vị và các bạn, ngày 30 tháng 7 hàng năm được Liên Hợp Quốc chọn là ngày thế giới phòng chống mua bán người bắt đầu từ năm 2000.
Hàng năm vào ngày 30 tháng 7 được lấy như một cột mốc để thế giới quan sát nhìn nhận về tình hình mua bán người.
Qua đó nâng cao nhận thức về tình hình của các nạn nhân nhằm thúc đẩy và bảo vệ quyền của họ.
Từ năm 2016, Việt Nam đã lấy ngày 30 tháng 7 hàng năm là ngày toàn dân phòng chống mua bán người.
Và trong những năm qua thì tình hình hoạt động tội phạm mua bán người trên thế giới và trong khu vực.
Tiếp tục diễn biến phức tạp với tính chất, phương thức và thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Do vậy, việc tuyên truyền nâng cao nhận thức cho mọi tầng lớp nhân dân về sự nguy hại, hệ lụy.
Cũng như phương thức thủ đoạn của tội phạm mua bán người là hết sức cần thiết.
Đã hơn 6 tháng trôi qua, nhưng người phụ nữ này vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại hành trình thoát khỏi hang ổ của bọn buôn người.
Năm 2020, do đang thất nghiệp, chị đã lên các trang mạng xã hội để tìm kiếm việc làm.
Thì quen biết với một phụ nữ sống tại thành phố Cần Thơ, hứa sẽ đưa chị sang Trung Quốc đi làm.
Tại công ty sữa chua với mức lương 18 triệu đồng một tháng. Hải lại tiếp tục bắt em làm đi tiếp khách, nhưng mà sau đó em không đồng ý và em trốn. Tối hôm đó em bị là Hải với lại cùng một số người bắt lại, trong đó có Hậu và em của Hậu bắt lại, rồi đưa em về một cái lô cốt là em không biết.
Chỗ nào và đánh đập, yêu cầu là gia đình em gửi lại qua số tiền là 35 triệu. Khi mà nhận đủ số tiền 35 triệu thì Hải đã kêu xe thả em đi. Còn đối với người phụ nữ này thì tấm bi kịch của cuộc hôn nhân ngoại quốc càng oan trái hơn.
Khi hai lần rơi vào hang ổ của bọn buôn người.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn nên khi được một người phụ nữ tại Bạc Liêu hứa mai mối gả chồng Trung Quốc.
Thì chị đã đồng ý.
Với mong muốn có thể giúp gia đình vượt qua cảnh khốn cùng.
Vài ngày sau vượt biên sang tỉnh Hà Nam Trung Quốc thì các đối tượng bán chị cho một người đàn ông để lấy làm vợ.
Sau khi bỏ trốn thì tiếp tục bị nhóm đối tượng bắt lại và bán cho một người đàn ông Trung Quốc khác.
Vâng, chính vì sự nhẹ dạ và cả tin, đặc biệt là thiếu hiểu biết về các phương thức thủ đoạn.
Của tội phạm mua bán người mà những người phụ nữ như trong phóng sự trên.
Đã trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Đây chỉ là hai trong số hàng trăm phụ nữ trẻ em bị mua bán mỗi năm.
Do đó, việc trang bị kiến thức kỹ năng tự bảo vệ mình trước những phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Là một trong những giải pháp phòng ngừa tội phạm mua bán người.
Sau đây phóng viên ANTV sẽ có phần trao đổi với vị khách mời là Thượng tá Khổng Ngọc Oanh.
Đến từ Cục Cảnh sát Hình sự. Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng ạ, trước hết xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, thời gian vừa qua có thể nói là tội phạm buôn người cũng đã có những diễn biến khá phức tạp.
Đồng chí có đưa ra đánh giá thế nào về những phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này?
Trong những năm gần đây thì tội phạm mua bán người có được kiềm chế và kéo giảm.
Tuy nhiên thực tiễn cho thấy thì nó luôn luôn tiềm ẩn những nguy cơ và diễn biến rất là phức tạp.
Nếu mà chúng ta lơi lỏng những cái biện pháp phòng ngừa và đấu tranh.
Về cái thủ đoạn thì về cơ bản bọn chúng vẫn lợi dụng cái thủ đoạn truyền thống.
Đó là tìm kiếm những người dân có nhu cầu tìm việc làm, đang thiếu việc làm.
Có mong muốn ra nước ngoài hoặc xuống những khu đô thị đồng bằng tìm việc làm.
Và mong muốn là có thu nhập cao, thu nhập nhanh để tiếp cận, dụ dỗ, lừa gạt, vẽ ra cái viễn cảnh màu hồng.
Rằng sang nước ngoài sẽ có công ăn việc làm tốt, sẽ lấy được những người chồng giàu có.
Rồi sang nước ngoài sẽ thậm chí là chúng đưa vào những cơ sở kinh doanh dịch vụ lừa đảo.
Nhưng mà cũng nói là kinh doanh chứng khoán, vân vân.
Hai nữa là đối tượng lợi dụng những mạng xã hội để tìm kiếm, tiếp cận những em gái mới lớn.
Chưa có kiến thức về xã hội, tuy nhiên là nhiều em tỏ ra là mải chơi, đua đòi.
Nhưng lại muốn có thu nhập. Vì vậy là chúng đã tiếp cận và rủ rê, dụ dỗ những em này.
Và đưa ra nước ngoài bán hoặc là bán vào những cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Một cái thủ đoạn nữa gần đây đó là vấn đề mua bán trẻ.
Em mua bán trẻ sơ sinh, các đối tượng là tìm kiếm những bà mẹ có thai ngoài ý muốn.
Hoặc là có thai nhưng có cái điều kiện hoàn cảnh rất khó khăn, nợ nần, không có khả năng nuôi con.
Để mà dụ dỗ, hứa hẹn, sinh con ra giao cho chúng và chúng sẽ cho một số tiền.
Sau đó là chúng bán đứa trẻ hoặc là dụ dỗ tổ chức đưa những người phụ nữ có thai ra nước ngoài.
Sinh con giao cho chúng, thậm chí có nhiều vụ là chúng tập kết những người phụ nữ có thai.
Nuôi ăn ở.
Chờ ngày sinh, xong đó là đón đứa trẻ và chuyển giao cho người khác.
Một cái thủ đoạn nữa gần đây là ở một số tỉnh biên giới, bọn chúng đã lên mạng xã hội.
Giả làm cán bộ công an, cán bộ biên phòng, hứa hẹn có thể là giúp đỡ những người dân ra nước ngoài.
Tìm việc làm hoặc là hứa hẹn yêu đương với những phụ nữ trẻ và giúp đưa ra nước ngoài.
Sau khi sang khỏi biên giới thì bọn chúng thực hiện hành vi cướp đoạt tài sản và chuyển giao mua bán.
Cho những cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm hoặc là ép làm vợ bất hợp pháp cho người nước ngoài.
Vâng, thưa đồng chí, là hệ lụy của tội phạm mua bán người là như thế nào đối với các nạn nhân hay là đối với tình hình?
Chung về tình hình an ninh trật tự xã hội của địa phương, thưa đồng chí?
Mua bán người là một tội phạm, loại tội phạm rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Có cái chế tài xử lý rất là nghiêm.
Hành vi mua bán người không những là xâm phạm đến quyền của mỗi con người.
Quyền của phụ nữ, trẻ em gái mà nó còn xâm phạm đến an ninh quốc gia, rồi trật tự an toàn xã hội.
Chính vì vậy là mọi người nên nâng cao cái nhận thức, hiểu biết cái hậu quả tác hại lâu dài.
Nhiều mặt của cái loại tội phạm mua bán người để mà có cái biện pháp tự bảo vệ mình.
Đồng thời là không vì cái ham muốn trước mắt, lợi nhuận trước mắt.
Nhưng mà có thể là nghe theo những lời dụ dỗ rồi những lời mời gọi để mà có cái thu nhập nhanh.
Và thực hiện những hành vi.
Phạm tội. Vâng, đồng chí đưa ra khuyến cáo gì tới người dân để tránh trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người?
Hay là những người dân có thể vô tình lại tiếp tay cho tội phạm mua bán người, thưa đồng chí?
Trước hết là chúng ta, Bộ Công an cũng vẫn phải phối hợp chặt chẽ với các cái bộ ngành chức năng.
Tham mưu cho các cấp có thẩm quyền tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục.
Phổ biến pháp luật cho người dân để làm sao họ có cái kỹ năng nhận thức pháp luật.
Kỹ năng tự bảo vệ mình. Thứ hai là phải.
Tăng cường công tác phối hợp trong chấp hành pháp luật, hoàn thiện pháp luật.
Trước hết là phải là sửa đổi, bổ sung luật phòng chống mua bán người để cho nó phù hợp.
Tạo làm công cụ pháp lý cho các cơ quan chức năng trong công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Thứ ba là chúng ta phải tiếp tục nâng cao năng lực cho cái đội ngũ cán bộ trực tiếp làm tuyến đầu.
Của công tác điều tra, truy tố xét xử, làm sao họ có những kỹ năng.
Có cái vấn đề về bảo đảm nhạy cảm giới, rồi những kỹ năng về điều tra thân thiện để làm sao có thể đủ năng lực.
Để phòng ngừa, ứng phó, điều tra, xử lý và giải quyết tội phạm mua bán người một cách hiệu quả.
Vừa đảm bảo công tác xử lý nghiêm tội phạm, vừa đảm bảo công tác phòng ngừa.
Không để người dân trở thành nạn nhân bị mua bán. Vâng.
Rõ ràng là tội phạm mua bán người vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp.
Do vậy đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ của các ban ngành chức năng.
Một lần nữa xin cảm ơn những thông tin hữu ích đồng chí vừa chia sẻ với khán giả truyền hình ANTV ạ. Vâng, và tiếp theo sẽ là những thông tin chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây. Dự kiến ngày 8 tháng 8 tới đây, Hội đồng Tiền lương Quốc
vâng và tiếp theo sẽ là những thông tin chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụ chính sách ngay sau đây
Tốc độ tăng trưởng thu nhập của người lao động và phối hợp tham mưu để báo cáo xem xét trình với chính phủ quyết định.
Nếu đồng ý sẽ có nghị định ban hành.
Ủy ban xã hội, các cơ quan của Quốc hội sẽ tăng cường công tác giám sát.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 114 ngày 28 tháng 7 năm 2023.
Phiên họp chính phủ tháng 7 năm 2023 về dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Theo đó, chính phủ cơ bản thống nhất đối với các vấn đề như giảm thời gian đóng bảo hiểm xã hội tối thiểu.
Để hưởng lương hưu từ 20 năm xuống 15 năm.
Giảm độ tuổi hưởng trợ cấp hưu trí xã hội từ 80 tuổi xuống 75 tuổi.
Mở rộng nhóm đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Chính phủ giao Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thừa ủy quyền Thủ tướng Chính phủ.
Thay mặt Chính phủ ký tờ trình Quốc hội dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có báo cáo tiếp thu giải trình ý kiến của Thường trực Chính phủ.
Về dự luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Liên quan rút bảo hiểm xã hội một lần.
Tiếp thu ý kiến thường trực chính phủ trên cơ sở ba phương án đã báo cáo.
Bộ tổng hợp xây dựng thành hai phương án để báo cáo xin ý kiến chính phủ.
Phương án 1, dự kiến người bắt đầu tham gia bảo hiểm xã hội từ năm 2025 không được nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Phương án 2, đề xuất sau 12 tháng không thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Không tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và có thời gian đóng bảo hiểm xã hội chưa đủ 20 năm.
Mà người lao động có yêu cầu sẽ được giải quyết một phần, nhưng tối đa không quá 50% tổng thời gian đã đóng vào quỹ hưu trí tử tuất.